Trên mạng xã hội lan truyền văn bản được cho là của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc dừng toàn bộ đường bay nội địa từ giờ ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Bộ Giao thông Vận tải ngay lập tức đã bác bỏ thông tin trên.
Và nhấn mạnh là trong trường hợp có bất cứ chỉ đạo, quyết định nào từ lãnh đạo.
Bộ sẽ công khai minh bạch qua các kênh chính thống.
Đảm bảo là người dân có thể tiếp cận thông tin một cách dễ dàng và chính xác nhất.
Ngoài ra, văn bản này cũng yêu cầu dừng hoạt động vận chuyển.
Của các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh, nội tỉnh.
Xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi, xe buýt tại các tỉnh thành phố trong cả nước.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải khẳng định là văn bản trên là giả mạo.
Và nội dung không đúng sự thật.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, hiện đơn vị chỉ yêu cầu dừng toàn bộ chuyến bay.
Chở khách trên các đường bay nội địa đi và đến Đà Nẵng.
Các chuyến bay nội địa chở khách không đi và đến Đà Nẵng thực hiện bình thường.